mặt khác biden còn là một trong những đối thủ cạnh tranh mạnh nhất đối với các công ty công nghệ của mỹ
hành động chính trị hóa đang mang tới tác động tức thì mức độ chính trị hóa trong thương vụ tiktok hiện nay là chưa từng thấy
Hành động chính trị hóa đang mang tới tác động tức thì. Mức độ chính trị hóa trong thương vụ TikTok hiện nay là chưa từng thấy.
Từ những gì đã xảy ra với Huawei và giờ đây là với TikTok, Mỹ dường như sẽ không từ bỏ nỗ lực tẩy chay các công ty công nghệ của Trung Quốc, đồng thời kêu gọi các quốc gia khác chung tay vào nỗ lực này.
Và động thái này chỉ khoét sâu thêm căng thẳng vốn đã tồn tại lâu nay giữa hai cường quốc thế giới.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.